Sinh ra trong một gia đình nghèo, mồ côi cha từ nhỏ, cũng không học trường chuyên lớp chọn.
Nhưng thí sinh Lê Hoàng Anh ở Triệu Sơn, Thanh Hóa đã nỗ lực vượt qua khó khăn và đạt 27 điểm.
Tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia, trong đó môn lịch sử đạt điểm tuyệt đối.
Lúc em Lê Hoàng Anh hơn 1 tuổi thì bố qua đời bởi vết thương tái phát sau khi trở về từ chiến trường Campuchia.
Tám năm mẹ em đầu tắt mặt tối nuôi các con khôn lớn.
Suốt những năm cấp 3, em Hoàng Anh học tập trên chiếc giường này trong góc căn phòng nhỏ sát vườn mía.
Thỉnh thoảng mẹ lại kể cho em nghe câu chuyện về bố qua vài tấm ảnh còn giữ được nhưng đã bạc màu theo thời gian.